Thưa quý vị, thông tin liên quan đến vụ án xảy ra tại Cục Lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Cơ quan an ninh điều tra vừa khởi tố bị can, bắt tạm giam ông Chử Xuân Dũng.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội và hai bị can.
Mở rộng điều tra vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ, môi giới hối lộ.

Ngày 22 tháng 12, cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở và nơi làm việc.

Bà Phạm Bích Hằng, giám đốc công ty cổ phần Vinamichi về tội đưa hối lộ.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an.
Đã thực hiện tống đạt quyết định khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam.
Khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với ba bị can nêu trên.
Hiện cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.
Để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Chỉ sau 8 giờ vào cuộc truy xét, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hưng Yên.

Xảy ra vào ngày 21 tháng 12 năm 2022.

Chiều 21 tháng 12, nhận được tin báo của người dân về việc phát hiện một tử thi là nam giới.

Phòng Cảnh sát hình sự phối hợp với các đơn vị có liên quan đã tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm tử thi, tập trung điều tra xác minh, xác định tử thi là ông Ngô Văn Đình.
trú tại huyện Ân Thi.
Đến 1 giờ ngày 22 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh xác định.
Bắt giữ đối tượng Bùi Quyết Thắng, chú huyện Ân Thi về hành vi giết người, cướp tài sản.
Thắng khai nhận vào chiều ngày 21 tháng 12 thuê ông Đình trở đi.
Khi đi đến khu vực cánh đồng thôn Quanh, Thắng dùng dao mang theo từ trước.
Chém ông Đình nhiều nhát rồi chiếm đoạt số tiền 488 đồng trong túi của nạn nhân.

Được biết đối tượng Bùi Quyết Thắng đã có một tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.

Mới đây, một vụ mua bán vận chuyển trái phép 10 bánh heroin đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm.

Thành phố Cao Bằng phát hiện triệt phá.
Cụ thể, hồi 20 h 15 phút ngày 21 tháng 12, tại tổ 15 phường Sông Hiến, thành phố Cao Bằng.
Tổ công tác phát hiện bắt quả tang.
Đối với Đặng Văn Sáu sinh năm 1988, chú huyện Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên.
Về hành vi mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ là 10 bánh heroin có trọng lượng hơn 3,4 kg cùng nhiều tài liệu vật chứng khác có liên quan.

Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra mở rộng.

Vừa được Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.

Hàng nghìn người đã tham gia đường dây này với số tiền giao dịch lên tới 2.000 tỷ đồng.

Với tinh thần kiên quyết đấu tranh, chấn áp tội phạm, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Và các đơn vị nghiệp vụ quyết tâm phát hiện, đấu tranh, bắt giữ các đối tượng thiết kế, quản trị, vận hành.

Và có tuổi đời rất trẻ, hiểu biết về công nghệ, nhưng tuy nhiên là không hiểu biết về mặt pháp luật.
Ngày 20 tháng 12, ban chuyên án quyết định phá án, đã chỉ đạo 10 mũi công tác.
Với gần 100 cán bộ, chiến sĩ, đồng loạt tiến hành lệnh bắt, khám xét khẩn cấp đối với các đối tượng liên quan.
Trong đường dây này tại huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang và thành phố Hà Nội.
Bước đầu, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bắc Giang đã xác định có 7 đối tượng tham gia.
Trong đó, Ngô Đức Hạ, chú huyện Việt Yên, Bắc Giang, hiện cư trú tại một căn hộ.

Làm những cái một cái intro dài khoảng 7-8 giây gì đấy, thì sau làm clip thế là về game, thế là sau gắn vào.
Hình thức là mình lên web, mình lấy số, mình chuyển tiền vào Momo ở trên web.
Rồi sau theo nội dung quy ước ở trên đấy, trả thưởng cũng theo quy ước.

Và đánh bạc của hai website trên đến nay khoảng 2 tỷ đồng.
Xảy ra trên địa bàn toàn quốc, thu hút hàng nghìn người chơi, ảnh hưởng rất lớn đến tình hình an ninh trật tự.
Quá trình bắt giữ và khám xét, lực lượng công an tỉnh Bắc Giang đã thu giữ 11 máy tính các loại.
Tám điện thoại di động, hai xe ô tô cùng nhiều tài khoản ngân hàng với tổng số tiền trong tài khoản khoảng 3 tỷ 500 triệu đồng.
Số tiền này đã bị lực lượng phá án ngăn chặn, tạm dừng giao dịch để phục vụ kê biên thu giữ.
Căn cứ vào tài liệu điều tra thu thập được, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bắc Giang đã tạm giữ hình sự 7 đối tượng trên.
Về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc để tiếp tục đấu tranh mở rộng chuyên án.
Giả danh lực lượng công an đi tuần tra đêm để đe dọa cưỡng đoạt tài sản của người đi đường.
Hai đối tượng đã bị lực lượng cảnh sát cơ động công an Hà Nam bắt giữ.
Khoảng 2 giờ sáng ngày 21 tháng 12, trong quá trình tuần tra kiểm soát trên tuyến quốc lộ 1A.
Thuộc địa phận phường Hai Bà Trưng, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Tổ công tác thuộc phòng cảnh sát cơ động công an Hà Nam dừng xe kiểm tra hành chính hai thanh niên.

Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai là Phạm Thế Đồng và Bùi Thế Huy cùng chú Hà Nam.
Từ tháng 10 năm 2021 đến nay, Đồng đặt mua trên mạng xã hội Facebook một số trang phục, công cụ hỗ trợ.
Và bộ về hàm cấp trung úy biển tên Phạm Thế Đồng rồi rủ Huy đi tuần tra đêm, dừng xe đe dọa cưỡng đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an Hà Nam thông báo ai là bị hại trong vụ cưỡng đoạt tài sản trên.

Một nhóm ba đối tượng vừa bị công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai bắt giữ.
Từ đầu tháng 11 đến nay, tại địa bàn xã Gia Kiệm liên tiếp xảy ra nhiều vụ trộm cắp tài sản gồm tiền vàng với thủ đoạn rất tinh vi.
Với quyết tâm bắt bằng được nhóm trộm đêm trên, công an huyện Thống Nhất đã huy động lực lượng rà soát các băng ổ nhóm trên địa bàn.
Đồng thời phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc để người.
Tố giác tội phạm. Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Thống Nhất đã tiến hành bắt khẩn cấp ba đối tượng gồm Nguyễn Hoàng Anh.
Phạm Tuấn Vũ và Nguyễn Quốc Hiệp cùng tại huyện Thống Nhất để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Dạ, do ăn chơi ạ và cá độ ạ. Đi qua xã Gia Kiệm và khi đi có đem theo một đục sắt và một xà beng và một càng cua.
Thì đi ngang qua thấy có nhà dân móc ổ bập ngoài, sau đó cạy cửa.
Đi ăn trộm, Hiệp ở ngoài cảnh giới, còn em và Nguyễn Hoàng Anh đi vào cậy khóa lấy tiền vàng.
Lấy được tổng cộng là hai dây chuyền vàng, một lắc vàng và 11 nhẫn vàng.

Tổng số tiền bán được 54 triệu.
Bước đầu tại cơ quan công an, nhóm Hoàng Anh khai nhận do ăn chơi lêu lỏng lại không có nghề nghiệp.
Nên đã rủ nhau đi trộm cắp, tìm nhà nào sơ hở trong quản lý tài sản, đột nhập lấy mang bán lấy tiền chia nhau tiêu xài.
Chúng đã thực hiện ba vụ trộm cắp tại xã Gia Kiệm.
Tài sản trộm được là nhiều trang sức bằng vàng có giá trị như dây chuyền, lắc, nhẫn và tiền mặt.
Tổng giá trị tài sản gần 130 triệu đồng. Số tài sản trên chúng mang bán chia nhau tiêu xài.
Những nhà mà hẻo lánh, không có, khi đi vắng không có người trông coi thì phải khóa cửa, nhưng mà phải có nhờ người kế bên thường xuyên trông coi, giúp đỡ trông coi việc đó.

Và cái thứ ba là tiền và vàng bà con không nên để ở trong nhà nhiều.
Sau khi sự việc xảy ra phát hiện.
Thì phải trình báo để nguyên cái hiện trường và trình báo lên cơ quan công an chúng tôi để chúng tôi thực hiện. Thứ nhất là tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Thứ hai là truy theo dấu vết nóng để bắt đối tượng.
Việc bắt thành công nhóm chuyên trộm cắp trên là thành tích xuất sắc của Công an huyện Thống Nhất trong cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán Quý Mão 2024.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai tiếp tục điều tra mở rộng, xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.

Thời điểm trên, xe ô tô gây tai nạn với nhiều xe máy, xe đạp đang lưu thông trên đường rồi lao lên vỉa hè.
Sau khi gây tai nạn, tài xế đã rời khỏi hiện trường.
Cú tông xe liên hoàn đã khiến một phụ nữ tử vong tại chỗ, một người tử vong sau khi được đưa đi cấp cứu, một bệnh nhân tiên lượng nặng.
Được chuyển lên Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển Uông Bí, hai nạn nhân còn lại đang được cấp cứu tại Trung tâm Y tế thị xã Quảng Yên.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, lực lượng chức năng của thị xã Quảng Yên đã có mặt kịp thời để điều tiết giao thông.

Công an huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình vừa phá thành công chuyên án ma túy, bắt giữ một đối tượng.
Và thu giữ gần năm trăm.
Viên ma túy hồng phiến, hai gói heroin.
Đây là đối tượng đã có 4 tiền án, trong đó có một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đó là Lê Văn Tý, chú tại thị trấn Quán Hào, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.

Bước đầu đấu tranh, Tý khai nhận số viên nén trên đều là ma túy tổng hợp dạng hồng phiến và các gói chất bột màu trắng là heroin.
Ngoài ra thu giữ thêm số tiền 70 triệu đồng, nhiều bơm kim tiêm.
Nước cất liên quan đến hành vi phạm tội.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Quảng Ninh đã lập biên bản bắt giữ người phạm tội quả tang.
Thu giữ niêm phong những tang vật liên quan và đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Với tội danh vận chuyển trái phép chất ma túy và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đinh Trọng Hiếu, chú tại huyện Sa Thầy, Vi Văn Nhớ, chú huyện Ngọc Hồi, tỉnh Con Tum.

Theo cáo trạng, để lấy số tiền công là 800.000 đồng cho việc vận chuyển ma túy.
Vào tối ngày 9 tháng 5 năm 2022, hai đối tượng đã đến khu vực nghĩa trang.
Thôn Tà Ca, xã Pờ Y, huyện Ngọc Hồi để giao ma túy cho người lạ mặt đã hẹn.
Ngay sau đó các đối tượng đã bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ cùng hơn 784 gram ma túy.

Tù trung thân về tội vận chuyển trái phép chất ma túy, Vi Văn Nhớ 16 tháng tù về tội tàng trữ trái phép chất ma.
Cũng với hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, đối tượng Phan Kim Sang.

Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang tạm giữ hình sự để điều tra làm rõ.

Phối hợp cùng công an thành phố Vị Thanh tiến hành kiểm tra nhà Phan Kim Sang.
Ở ấp Thạnh Phú, xã Hỏa Lựu, thành phố Vị Thanh.
Phát hiện Sang và hai thanh niên có dấu hiệu sử dụng trái phép chất ma túy.
Khám xét hiện trường, cơ quan công an đã thu giữ một bộ dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.

Có tổng cân nặng hơn 17 gram, một cân tiểu ly cùng nhiều dụng cụ, hung khí liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam vừa khởi tố bị can, bắt tạm giam đối tượng Thi Thị Thu.

Xã Bình Lãnh, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra của cơ quan công an, vào năm 2022, bằng hình thức kêu gọi góp vốn mua bán bất động sản.

Sau khi chiếm đoạt tiền, Ái sử dụng để trả lãi tiền vay nóng của nhiều người và tiền lợi nhuận.
Mà Ái đưa ra thông tin trước đó với các bị hại. Qua điều tra ban.

Nhưng đến nay chưa được trả, nhanh chóng gửi đơn báo cáo hoặc đến trụ sở cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Địa chỉ số 19 Trần Hưng Đạo, phường Tân Thạnh, thành phố Tam Kỳ, gặp điều tra viên Đinh Thanh Vĩ.
Số điện thoại 077 770 7099 để được giải quyết.